Cho các chàng trai vàng của U23 Việt Nam trong trận chung kết sắp tới với Thái Lan trên sân vận động Mỹ Đình. Còn bây giờ, xin chào và gặp lại.